Cùng với xu thế hòa nhập giao lưu văn hóa mở rộng, nhu cầu làm đẹp nói riêng và chăm sóc da thẩm mỹ ngày càng phát triển.
Ngày càng có nhiều phương pháp thẩm mỹ ra đời, nhưng cũng có một thực tế là liên tiếp các ca tai biến do làm đẹp không đúng cách.
Hay ở các cơ sở không bảo đảm cũng ngày một nhiều hơn.
Vậy làm sao để thẩm mỹ an toàn, hiện đại và đúng phương pháp là nội dung chính trong hội nghị da liễu thẩm mỹ toàn quốc lần thứ ba vừa diễn ra tại tỉnh Bình Định.
Hội nghị thu hút gần 1.000 chuyên gia đầu ngành về lĩnh vực da liễu, da liễu thẩm mỹ trong và ngoài nước tham gia.
Với 61 bài báo cáo và ba kỹ thuật mới được trình diễn tại chỗ dưới sự trình bày của các báo cáo viên nhiều kinh nghiệm.
Gồm giáo sư, phó giáo sư, các bác sĩ chuyên ngành da liễu thẩm mỹ của Việt Nam và thế giới.
Bên cạnh đó, các chuyên gia cũng chia sẻ những kỹ thuật làm đẹp đúng cách, giảm thiểu tối đa rủi ro xảy ra biến chứng.
Nhất là về các tai biến do sốc thuốc gây tê, thuốc gây mê, thậm chí là cả với những hóa chất làm đẹp.
Mọi người có làm đẹp thì nên đến cơ sở nhà nước hoặc tư nhân, nhưng phải được sự cấp phép của Bộ Y tế, của các sở y tế, để các bác sĩ rồi các chuyên khoa có hiểu sâu sắc về cái ngành làm đẹp thì làm đẹp nó mới có hiệu quả, nó mới an toàn và nó đúng được cái dịch vụ mà mình muốn làm đẹp. Với những cái bài báo cáo mang chất lượng cao về chuyên môn thì sẽ là một cái nguồn rất lớn để đào tạo cho các bác sĩ trẻ.
Trong lĩnh vực da liễu thẩm mỹ sẽ có những cái kiến thức từ cơ bản cho đến chuyên sâu.
Thông qua hội nghị, những kiến thức chuyên sâu, công nghệ và xu hướng mới nhất trong lĩnh vực làm đẹp trên thế giới.
Đã được cập nhật và trao đổi kinh nghiệm nhằm ứng dụng thành công tại cơ sở y tế địa phương.
Để điều trị hiệu quả cho bệnh nhân mà không cần phải ra nước ngoài.
Khẳng định vị thế của ngành da liễu Việt Nam đang ngày càng được ghi nhận.
Trên bản đồ y tế thế giới.